Lao động cũng như doanh nghiệp đón nhận. Bên cạnh việc trợ cấp cho người lao động một khoản kinh phí trong lúc chưa tìm được việc làm.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp còn hỗ trợ giới thiệu việc làm và đào tạo nghề để người lao động sớm quay trở lại thị trường.
Chị Nguyễn Thị San hôm nay đến Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Giang để làm thủ tục hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Được cán bộ ở đây tư vấn.
Chị nhanh chóng hoàn thiện mọi thủ tục.
Không những thế, chị còn được các cán bộ ở đây tư vấn, giới thiệu việc làm mới.
Công việc này khá phù hợp với năng lực và kinh nghiệm của chị nên chị rất vui mừng.
Tôi thì trước đây làm kế toán doanh nghiệp ấy, thì hiện tại cũng đang nghỉ hưởng trợ cấp thất nghiệp và đến đây cũng được các bạn ấy giới thiệu cho việc làm mới. Vì là nếu mà để mình có mối quan hệ để đi tìm một cái công việc mới thì rất là lâu, nhưng mà cũng rất là may thì ở trung tâm xúc tiến việc làm.
Không chỉ có chị San, mỗi người lao động đến làm thủ tục hưởng trợ cấp thất nghiệp đều được các cán bộ tại trung tâm tư vấn giới thiệu việc làm mới.
Người lao động sẽ có nhiều cơ hội lựa chọn công việc để sớm quay lại thị trường lao động.
Khi đến đây thì mọi người tư vấn rất nhiệt tình ạ.
Với cả mọi người hướng dẫn và.
Giới thiệu rất nhiều việc làm mới để cho mình lựa chọn.
Với cả những gì mình được hưởng mà mình trước đây mình không biết.
Thì đến đây mọi người cũng phổ biến cho dễ hiểu.
Với cả cũng biết thêm nhiều để mình lựa chọn việc làm sau này của mình.
Ban đầu khi lao động đến trung tâm.
Thì đơn vị sẽ là tổ chức để tư vấn cho người lao động về việc làm.
Để xem có người lao động có nhu cầu đi làm.
Thì thông qua các kênh việc làm của tỉnh và của những cái kênh trang web của đơn vị.
Và những cái đợt mà trung tâm tổ chức đi về các công ty để tìm những cái công ty để liên kết ấy.
Thì để căn cứ vào cái nhu cầu với khả năng của người lao động.
Thì trung tâm sẽ tư vấn để giới thiệu cho lao động đi làm.
năm hai nghìn mười bảy trung tâm dịch vụ việc làm hà giang
Năm 2017, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Giang.
Thực hiện tư vấn việc làm và học nghề cho 7.500 lao động.
Giới thiệu việc làm cho trên 1.600 lao động.
Năm 2018, trung tâm đã tư vấn việc làm cho trên 10.000 người.
Đồng thời giới thiệu việc làm thành công cho hơn 1.700 người.
Những tháng đầu năm 2019, Trung tâm tư vấn giới thiệu việc làm cho hơn 3.000 người.
Giới thiệu việc làm thành công cho hơn 500 lao động.
Trong đó, có nhiều trường hợp người lao động đến trung tâm giao.
Dịch việc làm được tư vấn thông tin giới thiệu việc làm.
Sau đó, họ đã quay trở lại thị trường lao động, không nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Khi người lao động đến giải quyết chế độ chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Nộp hồ sơ đấy thì quan điểm phương châm của trung tâm là tìm hiểu, cố gắng tìm hiểu.
Tại sao người lao động lại thôi, lại chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc?
Sau đó thì tư vấn giới thiệu việc làm, tư vấn học nghề.
Và đặc biệt là tư vấn chắp nối người lao động.
Với doanh nghiệp để người lao động quay trở lại thị trường lao động.
Thì đã có hàng trăm người lao động khi đến và được nghe cán bộ tư vấn.
Thì họ đã không thụ hưởng chính sách bảo hiểm thất nghiệp nữa.
Và họ tiếp tục quay trở lại thị trường lao động và tiếp tục đi làm.
Trong thời gian tới, trung tâm ngoài việc duy trì.
Thực hiện tốt ba cái văn phòng bảo hiểm thất nghiệp.
Tư vấn giới thiệu việc làm ở ba huyện và cụm huyện.
Thì trung tâm.
Tập trung vào đối với những lao động ở xa mà đi đến nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Thì trung tâm sẽ cố gắng kết nối để người lao động quay trở lại thị trường lao động.
Và hạn chế để người lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Đối với Hà Giang thì chúng ta thực hiện đó là.
Thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền.
Đấy, vừa tuyên truyền và vận động người dân, đặc biệt đối với người lao động.
Nắm bắt được chính sách thất nghiệp.
Cái thứ hai là tăng cường trách nhiệm của cán bộ.
Của trung tâm dịch vụ việc làm.
Khi thực hiện chức năng là tư vấn bảo hiểm thất nghiệp.
Tại các địa bàn các huyện, các xã của Hà Giang.
Thì khó hiện nay đấy thì trung tâm này chúng tôi đã mở các điểm để tư vấn ở các huyện.
Các đối 11 huyện thành phố đều có địa điểm tư vấn để giới thiệu việc làm và bảo hiểm thất nghiệp.
Không chỉ Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Giang.
Nhiệm vụ giải quyết thủ tục trợ cấp thất nghiệp.
Tư vấn việc làm mới được xem là nhiệm vụ.
Trọng tâm tại các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước.
Từ đầu giờ sáng, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bạc Liêu.
Đã có nhiều người đến làm thủ tục thất nghiệp và tìm việc làm mới.
Anh Mai Văn Bảo trước đây làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nay về đây làm thủ tục hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Anh cũng mong muốn sẽ tìm được một công việc tại quê hương.
Trước đây mình làm cơ khí ở Sài Gòn.
Bây giờ về đây thì nhờ mọi.
Người làm thủ tục làm rất là nhanh.
Có tư vấn việc làm mới.
Nếu đi làm mình sẽ đến đây.
Đến đây để tìm việc.
Hiện tại là trung tâm cũng thực hiện là mô hình một điểm đến.
Theo cái công văn 671 của Cục Việc làm.
Thứ nhất là người lao động đến trung tâm.
Thì được cán bộ tư vấn.
Tư vấn về việc làm trong tỉnh, ngoài tỉnh.
Xuất khẩu lao động và chế độ học nghề.
Cho người hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Thì trước tiên người lao động đến.
Thì được tư vấn đầy đủ các thông tin về việc làm.
Xong tư vấn hết tất tần tật.
Khi nào mà tư vấn hết.
Thì người lao động nguyện vọng họ là.
Không muốn đi tìm công việc làm mới.
Nếu như muốn tìm công việc làm mới.
Thì ở đây giới thiệu việc làm miễn phí.
Hoặc là học nghề thì giải quyết.
Theo chế độ chính sách của học nghề.
Ví dụ như người lao động mà không có nguyện vọng.
Đi tìm công việc mới.
Thì ở đây mới là cho nộp hồ sơ.
Giải quyết chế độ chính sách theo quy định.
Không chỉ làm tốt công tác giải quyết thủ tục.
Hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Tư vấn giới thiệu việc làm những năm gần đây.
Công tác đào tạo.
Nghề, hỗ trợ người lao động học nghề.
Cũng được trung tâm chú trọng.
Như trường hợp anh Huỳnh Minh Dương.
Sau khi nghỉ việc tại công ty cũ.
Anh được Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Tỉnh Bạc Liêu giới thiệu.
Đến nơi đào tạo lái xe này.
Để học lái xe.
Được thầy dạy.
Dạ, nói chung cảm thấy cũng tốt.
Sau này em.
Xác định là em cũng.
Học lái xe này.
Sau này có bằng em cũng chạy xe rồi.
Chị thê rồi.
Thực hiện chính sách.
Đào tạo nghề cho người lao động bảo hiểm.
Thất nghiệp đối với địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Thì nói chung thì cũng rất là thuận lợi.
Tạo điều kiện cho người lao động được.
Học nghề để sớm quay lại thị trường lao động.
Theo cái nhu cầu của mình.
Đối với cái mức hỗ trợ.
Học nghề về theo cái.
quy định bảy mươi bảy
Của cái quyết định 77 của Thủ tướng Chính phủ.
Cái mức là hỗ trợ là tối đa không quá 6 tháng.
Là mỗi tháng là không quá 1 triệu đồng, tối đa 1 triệu đồng.
Các cái nghề ở đây.
Đào tạo cái nghề lái xe.
Đối với cái mức đào tạo lái xe.
Của cái hạng B2.
Thì nó chưa đủ so với cái mức.
Học phí mà của nhà trường đưa ra.
Thì người lao động phải bỏ thêm khoản tiền đó.
Để mới đủ học.
Dự thảo thì của Bộ Lao động cũng dự thảo.
Để trình Thủ tướng phê duyệt là dự thảo.
Để nâng cái mức hỗ trợ học nghề để sửa đổi.
Quyết định 77 của Thủ tướng lên.
Thì ở đây thì cũng có kiến nghị thì đây cũng thấy cũng phù hợp.
Để cho người lao động có đủ kinh phí.
Để theo cái chi phí học nghề.
Để người lao động khỏi bỏ tiền ra.
Thì khi đó số lượng nhu cầu học nghề.
Người lao động sẽ có thể là tăng hơn.
Những năm gần đây, Trung tâm Việc làm tỉnh Bạc Liêu.
Đã giới thiệu nhiều lao động đi học nghề.
Nhiều trường hợp người lao động.
Được hỗ trợ học nghề đã có việc làm mới.
Thu nhập cao hơn.
Chúng ta phải tăng cường hơn.
Là cái gắn kết.
Giữa trung tâm và các cái cơ sở.
Đào tạo nghề cũng như là các trung tâm.
Giáo dục nghề nghiệp thì ở đây chỗ đội trung tâm.
Thì cũng tham mưu cho lãnh đạo sở.
Là để là kết nối với các.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp thường xuyên.
Ở các quyện, thị xã, thành phố.
Vì ở đây là các cái trung tâm này đào tạo.
Hầu như là cũng đa dạng các cái ngành nghề.
Mà nó phù hợp với điều kiện nông thôn của Bạc Liêu ở đây.
Thì tới đây thì trung tâm cũng thực hiện.
Kết nối để làm sao mà các lao động.
Ở huyện thị nào thì chúng ta là tham gia.
Học tại huyện thị đó để tạo cái điều kiện.
Thuận lợi ta gần ở gia đình.
Thứ hai là đỡ cái tốn chi phí đi lại.
Rồi các thứ. Thứ hai là nó thực tế.
Tại địa phương đó, ví dụ như ngành ví dụ.
Vùng nông nghiệp thì chúng ta đào tạo.
Vấn đề nông nghiệp, thủy sản ta đào tạo.
Thủy sản thì như vậy thì nó phù hợp hơn.
Và tạo được cái hiệu quả hơn.
Đánh giá kết quả 10 năm thực hiện.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp nếu.
Năm 2009 mới chỉ có.
Gần 6 triệu người tham gia bảo hiểm.
Thất nghiệp thì tới năm hai nghìn.
Đã có trên 10 triệu.
Người tham gia. Đến năm

Trên 12,6 triệu người.
Công tác tư vấn giới thiệu.
Việc làm được đặc biệt quan tâm.
Số lượng và hiệu quả người được.
Tư vấn, giới thiệu việc làm tăng.
Theo từng năm và chiếm tỷ lệ khá.
Cao so với số người có quyết định.
Hưởng trợ cấp thất nghiệp. Trên

Số người hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Đến nay đã có trên
một trăm tám mươi người thất nghiệp được
Hỗ trợ học nghề. Điều này cho thấy.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp đã từng.
Bước đi vào cuộc sống, hỗ trợ thiết thực.
Cho cả người lao động và người.
Sử dụng lao động, góp phần bảo đảm.
An sinh xã hội. Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin.
Thứ hai với các vị trí kỹ sư điện tử, kỹ sư cơ điện tử, giám sát kỹ thuật, nhân viên kỹ thuật, nhân viên IT, lập trình viên. Nhóm ngành nghề hành chính văn phòng có nhu cầu.
Tuyển dụng thấp nhất trong 6 tháng đầu năm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Dự báo nhu cầu.
nhân lực sáu tháng cuối năm hai nghìn mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh cần khoảng

Nhu cầu tuyển dụng quý 3 năm hai nghìn.
Khoảng 75.000 người, tập trung.
Thu hút lao động ở một số ngành như.
Marketing, kinh doanh, bán hàng, cơ khí.
Kiến trúc, kỹ thuật công trình xây dựng.
Công nghệ thông tin, dệt may, giày da.
quý bốn năm hai nghìn mười chín
Doanh nghiệp tiếp tục ổn định, phát triển.
Quy mô sản xuất phục vụ nhu cầu tiêu dùng.
Trong dịp Tết và giải quyết các đơn hàng.
Xuất khẩu với nhu cầu tuyển dụng khoảng 80.
Chỗ làm việc tập trung ở các nhóm.
Ngành như dệt may, giày da.
Công nghệ thực phẩm, công nghệ thông tin.
Dịch vụ phục vụ, bán hàng, nhân viên.
Kinh doanh, nhân viên giao hàng.
Với mục đích hỗ trợ người lao động về nước tìm kiếm.
Được việc làm phù hợp. Ngày 15 tháng 8.
Tới đây, Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức phiên giao dịch việc làm.
Dành cho người lao động EPS.
Và thực tập sinh chương trình I Am Japan.
Về nước. Tham dự phiên giao dịch việc làm.
Có các doanh nghiệp Hàn Quốc, Nhật Bản.
Đóng trên địa bàn thành phố và các khu vực.
Lân cận. Đây là cơ hội để người lao động.
Có thể tìm kiếm việc làm phù hợp với.
Kinh nghiệm và trình độ tay nghề của mình.
Phiên giao dịch sẽ được tổ chức tại.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố.
Số 153 Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Phường 17, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Người lao động đi làm việc.
Tại Hàn Quốc theo chương trình EPS.
Và thực tập sinh thực tập tại Nhật Bản.
Theo chương trình I Am Japan về nước.
Đúng thời hạn, có nhu cầu tìm việc làm.
Phù hợp được ưu tiên đăng ký để.
Ban tổ chức kết nối với các đơn vị tuyển dụng.
Người lao động có thể đăng ký.
Tại các địa chỉ www.colab.gov.vn.
Hoặc đăng ký trực tiếp.
Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Thành phố Hồ Chí Minh theo địa chỉ như trên. Mới đây, Công đoàn Dệt may tỉnh Bình Dương cho biết, nhằm phục vụ.
Bằng 1% quỹ tiền lương tiền công đóng bảo hiểm thất nghiệp của những người tham gia bảo hiểm thất nghiệp. Tiền lương được tính trên cơ sở mức lương tối thiểu chung.
Tại thời điểm đóng bảo hiểm thất nghiệp. Người lao động đóng bảo hiểm thất nghiệp.

Chung tại thời điểm đóng bảo hiểm thất nghiệp. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.